Liên quan đến các cuộc giao tranh giữa Israel và lực lượng Hezbollah tại Israel, tại Liban.
Vào ngày 12 tháng 3, quân đội Israel thông báo trong 5 tháng vừa qua đã tấn công khoảng 4.500 mục tiêu của lực lượng Hezbollah tại Liban và Syria, khiến 300 tay súng thiệt mạng.
Đáp lại, phong trào Hezbollah tuyên bố sẵn sàng trả đũa Israel.
Theo quân đội Israel, thì hành động quân sự của Tel Aviv là nhằm đáp trả các cuộc tấn công của Hezbollah nhằm vào dân thường ở phía bắc Israel.
Các mục tiêu bị tấn công từ trên không và từ mặt đất bao gồm các cơ sở cất giữ vũ khí, các cơ sở quân sự phục vụ cho các hoạt động tấn công cũng như các trung tâm chỉ huy kiểm soát của Hezbollah.
Quân đội Israel cũng cho biết trong số các tay súng thiệt mạng có 5 chỉ huy cấp cao của Hezbollah và hàng chục phần tử khủng bố.
Thông báo của quân đội Israel được đưa ra sau khi một nguồn tin an ninh của Liban cho hay các cuộc không kích của Israel vào miền đông của nước này đã khiến một người thiệt mạng trong ngày 12 tháng 3.
Trong bối cảnh giao tranh ở khu vực biên giới vẫn leo thang.
Hezbollah cho biết vẫn đang ở trạng thái sẵn sàng cao và sẵn sàng đáp trả nếu như Israel phát động tấn công.